Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai cho biết vừa khởi tố vụ án tạm giữ hình sự đối tượng Siêu Qua.
Chú xã Ia Drang, huyện Chư Pứ để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó tối ngày 30 tháng 5, trên đường đi chơi, Siu Qua gặp anh Ksor Kiok, chú cùng thôn.
Hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, đối tượng về nhà lấy kéo quay lại đâm nhiều nhát khiến Kiosk tử vong.
Rồi kéo xác nạn nhân đẩy xuống mương nước.